Trong tuần qua, Hà Nội đã ghi nhận thêm 399 ca mắc sốt xuất huyết, gần gấp đôi những tuần trước đó.
Số ca mắc có xu hướng tăng nhanh ở các quận Nam Từ Liêm, Hoàng Mai, Hà Đông.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội cho biết thì từ ngày 7 đến ngày 13 tháng 9 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Ghi nhận thêm 399 trường hợp mắc sốt xuất huyết, nâng tổng số mắc từ đầu năm đến nay lên
Đáng chú ý là thời điểm này thì dịch sốt xuất huyết ở Hà Nội đang bước vào mùa cao điểm.
Số mắc mới liên tục tăng nhanh từ giữa tháng 8 đến nay.
Riêng số ca mắc trong tuần vừa qua đã tăng gần gấp đôi số mắc ở tuần đầu tiên của tháng 9, tăng 171 trường hợp.